Bảo vệ được là tốt. Thứ nhất là nó hạn chế cho ô nhiễm môi trường, thứ hai nữa là giá cả thì rất là hợp lý, cho nên là có thể là yên tâm mà dùng xăng E5. Để thực hiện lộ trình phát triển nguồn nhiên liệu sinh học của chính phủ, hàng loạt các nhà máy sản xuất nguyên liệu sinh học đã ra đời nhằm sản xuất, cung ứng sản phẩm, phục vụ thị trường.
Tuy nhiên, do biến động của giá dầu thế giới cùng với thị trường không có, nhiều vùng nguyên liệu bị phá bỏ, nhà máy sản xuất nguyên liệu sinh học đã và đang tạm dừng hoạt động, khiến nguồn cung xăng E5 trên thị trường rất khó đảm bảo.
Về phía người tiêu dùng, giá một lít xăng E5 so với xăng khoáng A92 chỉ rẻ hơn 500 đồng một lít. Sự chênh lệch không đáng kể giữa xăng khoáng A92 và E5 vô tình khiến xăng A92 được ưa chuộng hơn.
Chưa hết, theo phản ánh của người dân, hiện tại họ vẫn chưa hiểu rõ chất lượng của xăng E5 trong quá trình sử dụng máy móc. Nói cách khác, dù cơ quan chức năng đã xác định độ an toàn, nhưng thời gian gần đây liên tiếp các vụ cháy nổ xe xảy ra không rõ nguyên nhân.
Chính điều này khiến dư luận đồn đoán căn nguyên xuất phát từ xăng sinh học. Những cái khó khăn chủ yếu là thứ nhất, cái thói quen của người tiêu dùng. Vì từ bấy lâu nay chúng ta quen dùng với lại cả cái xăng khoáng A92, A95 và trước đây nữa là.
nói cách khác dù cơ quan chức năng đã xác định độ an toàn nhưng thời gian gần đây liên tiếp các vụ cháy nổ xe xảy ra không rõ nguyên nhân
chính điều này khiến dư luận đoán căn nguyên xuất phát từ xăng sinh học
Tướng được giao trực tiếp mà xử lý cái việc này là liên tục tổ chức các cuộc họp định kỳ đánh giá cái tình hình triển khai của các bộ ngành và địa phương trong cái việc là đưa cái xăng E5 vào trong thị trường.
Theo đánh giá, xăng sinh học E5 là sản phẩm có nhiều lợi thế về bảo vệ môi trường, chất lượng tốt, mang lại lợi ích kinh tế cho người tiêu dùng.
Nhưng đến thời điểm này, có thể nói lộ trình triển khai bán xăng E5 đã không đạt được kết quả như kỳ vọng ban đầu.
Theo nhiều chuyên gia, để giải quyết bài toán cho xăng E5, cần giải quyết hai nút thắt cơ bản hiện nay là phải tính giá cơ sở cho xăng E5 khác với giá xăng thông thường.
Từ đó tạo ra khoảng chênh lệch lợi nhuận cho doanh nghiệp tiêu thụ, hạ giá thành sản phẩm cho người tiêu dùng, nâng cao tuyên truyền cho xăng E5 để người dân thấy rõ lợi ích khi dùng xăng E5 như bảo vệ môi trường.
Nhiều lợi ích về kinh tế và quan trọng là giải quyết được đầu ra của sản phẩm nông sản cho nông dân.
Theo quy luật của thị trường, khi mà chúng ta giải quyết được khâu kinh doanh xăng E5 thì những nhà máy nhiên liệu sinh học hiện nay sẽ có cơ hội sản xuất hết công suất thiết kế ban đầu, từ đó giải quyết được bài toán cho các vùng nguyên liệu theo quy hoạch. Hiện nay á, là PVOil cũng như là một số các cái đầu mối lớn thì đã có những cái hội.

thứ nhất là làm sao cho hấp dẫn được cả người tiêu dùng và cả nhà phân phối
thứ hai là làm sao cho hấp dẫn được cả người tiêu dùng và cả nhà phân phối